Đường Sao Bọng Đăng Hà là tuyến độc đạo nối hai tỉnh Bình Phước và Lâm Đồng.
Đang bị ngừng trệ giao thông vì xảy ra sạt lở, trượt lún nền mặt đường.
Trong khi lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đang điều động hàng chục phương tiện máy móc nhân lực.
Khẩn trương khắc phục điểm sạt lở tại km 18 +300.
Thì trên tuyến đường này lại tiếp tục xuất hiện hơn 10 điểm sạt lở mới.
Các điểm sạt lở mới chủ yếu thuộc địa bàn xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Tại km 18 600 nền đất bị sạt lở đã kéo theo một đoạn ta luy dài khoảng 50 m.
Bị sạt lở xuống vực rất nguy hiểm.
Hiện nay lực lượng chức năng đã ứng trực, đặt biển và căng dây cảnh báo.
Ngoài ra đơn vị này còn tổ chức một xe tuần tra lưu động di chuyển liên tục.
Để kịp thời cảnh báo đến người tham gia giao thông khi sự cố xảy ra.